Đã bỏ trốn khỏi địa phương. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang cũng đang điều tra làm rõ vụ án đối tượng Nguyễn Thị Linh, nguyên là nhân viên ngân hàng VPBank Bắc Giang, vừa lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Trong năm 2016, đối tượng Nguyễn Thị Linh, sinh năm 1990 ở thị trấn Cao Thượng, huyện Tân Yên, nguyên là nhân viên tín dụng của ngân hàng VPBank Bắc Giang, chi nhánh Ngô Gia Tự, đã lợi dụng vị trí công tác của mình để thiết lập các hồ sơ vay tín chấp khống để chiếm đoạt tiền.
Trên cơ sở các khách hàng đã có các thông tin sử dụng dịch vụ thẻ tín dụng tại VPBank, đối tượng Linh đã lấy thông tin khách hàng lập hồ sơ khống, ký giả chữ ký của khách hàng để rút hơn 500 triệu đồng rồi chiếm đoạt, sử dụng vào mục đích cá nhân.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu vừa bắt quả tang 12 đối tượng đánh bài ăn tiền trên địa bàn ấp Tân Long, xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu. Ngày
Năm tháng 4, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng bắt quả tang 12 đối tượng đang tổ chức đánh bài ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ số tiền trên 30 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, chỉ sau hơn 10 giờ đồng hồ, Công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đã truy bắt được đối tượng Bùi Văn Thỏa, trú tại xã Xuân Hòa là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản táo tợn trên địa bàn.
Vụ việc xảy ra tại nhà của vợ chồng ông Mai Xuân Chánh và bà Nguyễn Thị Thư.
Khi đang nằm ngủ trong nhà thì bất ngờ bà Thư bị một đối tượng giật sợi dây chuyền vàng mà bà đang đeo trên cổ và một chiếc điện thoại iPhone 6s.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Công an thị xã Sông Cầu đã điều tra làm rõ thủ phạm gây án là Bùi Văn Thỏa.
Tại cơ quan công an, Thỏa khai nhận do thiếu tiền mua cỏ Mỹ nên khi thấy vợ chồng bà Nguyễn Thị Thư không sống cùng con cái nên đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Công an thị xã Sông Cầu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Bùi Văn Thỏa về hành vi cướp giật tài sản.
Vào sáng ngày 6 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố, Ban giám hiệu trường Trung học phổ thông Long Thới, huyện Nhà Bè để nghe báo cáo về sự việc cô giáo Trần Thị Minh Châu không giảng bài, trao đổi với học sinh khi lên lớp suốt 3 tháng qua.
Sự việc đã được học sinh Phạm Song Toàn, học sinh lớp 11A1 phản ánh trong buổi đối thoại giữa lãnh đạo ngành giáo dục và đào tạo thành phố với học sinh vừa qua.
Tại buổi làm việc, bà Nguyễn Thị Thu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo giải quyết nhanh cho em Phạm Song Toàn chuyển trường theo nguyện vọng của gia đình.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Thị Thu cũng cho rằng cách xử lý của ngành giáo dục nói chung và ban giám hiệu nhà trường là quá chậm, lẽ ra phải làm sớm hơn.
Khi được em Phạm Song Toàn phản ánh và đã xác minh đúng sự thật thì nhà trường phải đình chỉ ngay việc lên lớp của cô Trần Thị Minh Châu.
Bà Nguyễn Thị Thu nhấn mạnh cần phải xử lý nhanh việc này và có hình thức kỷ luật nghiêm đối với cô giáo.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Hồng Dương cho biết, ngay sau khi xuất hiện sự cố sụt lún đất ở phường Cẩm Sơn.
Thành phố đã chỉ đạo đổ đất và bơm bê tông nhằm đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông và các công trình nhà dân gần đó.
Ông Dương thông tin thêm trong ngày 6 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố sẽ mời các đơn vị tư vấn chuyên về lĩnh vực địa chất đến khảo sát.
Và kiểm tra xác định rõ nguyên nhân hiện tượng sụt lún để có biện pháp khắc phục triệt để.
Trước đó vào lúc 19 h 20 phút ngày 5 tháng 4, trước cửa nhà số 222, khu phố Cao Sơn 1, phường Cẩm Sơn, thành phố Cẩm Phả.
Đã xảy ra hiện tượng sụt lún đất, tạo ra hố lớn sâu khoảng 3 đến 4 mét và rộng khoảng 200 m2.
Hậu quả khiến một nam thanh niên cùng với hai xe máy bị kéo theo xuống hố và một chiếc máy xúc bị rơi xuống hố trong lúc khắc phục sự cố.
Người dân khu phố và lực lượng cứu hộ đã kịp thời đưa được nạn nhân và phương tiện bị sụt xuống.
Rất may nạn nhân chỉ bị xây xát nhẹ. Bản tin nhanh lúc 15 giờ hôm nay đến đây là hết.